Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo 701 Bộ Quốc phòng Việt Nam phối hợp với Trung tâm Stimson Hoa Kỳ.
Tổ chức hội thảo trực tuyến về khắc phục hậu quả chiến tranh.
Nhân dịp 25 năm bình thường hóa quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ.
Trong 25 năm qua, hai nước đã triển khai nhiều hoạt động hợp tác phát triển.
Từ hoạt động tìm kiếm quân nhân mất tích, đến nay hai bên đã mở rộng sang lĩnh vực rà phá bom mìn.
Và đặc biệt là tẩy độc môi trường nhiễm dioxin tại Việt Nam.
Những lĩnh vực hợp tác này luôn được lãnh đạo cấp cao hai bên đặc biệt quan tâm.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện và đã thu được những kết quả quan trọng, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, với tinh thần khép lại quá khứ hướng tới tương lai.
Trong giai đoạn 1973-1988, Việt Nam đã chủ động tìm và trao cho phía Hoa Kỳ 302 bộ hài cốt.
Gần 1.000 hòm hài cốt đã được trao trả và phía Hoa Kỳ đã nhận dạng ADN được hơn 700 trường hợp.
Trong thời gian tới, hai bên tiếp tục đẩy mạnh công tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Các cơ quan chức năng của hai bên tiếp tục tổ chức thực hiện các nội dung.
Được lãnh đạo cấp cao hai nước nêu trong tuyên bố chung.
Tiếp tục hợp tác thực hiện dự án xử lý dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa.
Các dự án hỗ trợ người khuyết tật Việt Nam tại các tỉnh khắc phục hậu quả bom mìn.
Và thực hiện tìm quân nhân mất tích trong chiến tranh Việt Nam để đưa họ trở về đoàn tụ với quê hương, gia đình.